Diễn đàn Kinh tế Việt Nam 2018 với chủ đề Diễn đàn chuyên đề Thị trường vốn tài chính nhằm thảo luận đánh giá các vấn đề còn tồn tại của thị trường vốn tài chính nội địa và giải pháp tái cơ cấu thị trường.
Thảo luận tìm kiếm các giải pháp tạo dựng thị trường vốn dài hạn cho Việt Nam để thúc đẩy nền kinh tế phát triển bền vững.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ tham gia chủ trì diễn đàn.
Diễn đàn có hai phiên bàn tròn về các chủ đề chính: tái cấu trúc thị trường vốn và tài chính Việt Nam từ thực tiễn tới chính sách và giải pháp mở rộng thị trường vốn dài hạn cho Việt Nam.
Các thảo luận tập trung vào những vấn đề còn tồn tại của thị trường vốn, tài chính nội địa và giải pháp tái cơ cấu thị trường này, tạo dựng thị trường vốn dài hạn để thúc đẩy nền kinh tế phát triển bền vững.
Chúng tôi rất là quan tâm đó tình trạng là vốn mỏng của các doanh nghiệp.
Kể cả các định chế tài chính và các ngân hàng.
Theo cái số liệu của Tổng cục Thống kê mà chúng tôi có được đến ngày 31 tháng 12 năm 2016. Hiện nay chúng tôi đang thúc giục để có cái số liệu này đến cuối năm.
Thì có đến 53% doanh nghiệp đang hoạt động tại Việt Nam là không có lợi nhuận.
Tới thời điểm hiện tại, quy mô hệ thống tài chính Việt Nam.
Nam vẫn còn ở mức khiêm tốn so với các nước trong khu vực, đặc biệt là khả năng cung ứng vốn còn hạn chế, chưa phát huy hết vai trò là kênh dẫn vốn của nền kinh tế.
Để phát triển thị trường vốn, thị trường tài chính, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ lưu ý cần phải có hệ thống, ngành dịch vụ rất phát triển, từ dịch vụ tài chính kế toán, kiểm toán, thiết lập phương án đầu tư, cần củng cố vai trò của các định chế như kế toán, kiểm toán, định giá, thông qua đó nâng cao chất lượng trách nhiệm của các chủ thể tham gia thị trường.
Bên cạnh đó, vấn đề thanh tra kiểm tra, giám sát hoạt động của thị trường cũng rất được chính phủ quan tâm.
Thì bao nhiêu phần trăm chi phí tính?
Vào cái hợp lý hợp lệ để chúng ta tính thuế thu nhập doanh nghiệp.
Để khắc phục cho được cái tình trạng vốn mỏng này.
Những giải pháp được đề xuất đồng thuận tại Diễn đàn Thị trường vốn tài chính sẽ được tổng hợp báo cáo trình lên Thủ tướng Chính phủ tại Diễn đàn Kinh tế Việt Nam phiên toàn thể diễn ra vào cuối quý 4 năm nay.